Thưa quý vị, ngoài một vài cơn mưa rào có thể xảy ra vào chiều và tối.
Thì ngày hôm nay Bắc Bộ vẫn khá là oi nóng.
Nhiệt độ cao nhất rơi vào khoảng từ 32 cho tới 35 độ C.
Có nơi trên 35 độ C.
Vì vậy nếu mà chúng ta thức dậy sớm và đi làm sớm hơn một chút.
Cũng là một điều khá là thú vị đúng không chị Thu Trang?
Dạ vâng, thưa chị Oanh, thưa quý vị khán giả.
Thì rõ ràng là đi làm sớm thì chúng ta cũng sẽ tránh được.
Cái sự đông đúc trong giờ cao điểm.
Cũng như là đi làm vào buổi sớm thì nhiệt độ cũng rất là khá dễ chịu.
Và Trung Bộ ngày hôm nay thì cũng có hình thái thời tiết.
Oi bức nắng nóng tương đồng như với Bắc Bộ.
Với những cơn mưa rải rác sẽ xuất hiện vào chiều tối.
Và còn sang đến thời tiết khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Thì người dân cần phải đề phòng hơn.
Với hiện tượng mưa rào và rông ở vài nơi.
Riêng chiều nay ngày 17 tháng 8 thì có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ sẽ có mưa to và trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Trong những ngày này thì thông điệp an toàn phòng chống cháy nổ.
Một lần nữa lại được nhấn mạnh.
Với liên tiếp các vụ cháy xảy ra trong thời gian gần đây.
Chính vì vậy, thưa quý vị, cẩn tắc vô áy náy.
Trước khi ra khỏi nhà thì quý vị hãy luôn lưu ý là.
Không cắm nhiều thiết bị điện cùng một nguồn.
Và ngắt những nguồn điện không cần thiết.
Khóa ga thật là an toàn.
Và hạn chế nguy cơ cháy nổ từ những điều nhỏ nhất.

trong những video tiếp theo
xin chào và hẹn gặp lại